Việt Nam có tỷ lệ người dân tin tưởng vào các biện pháp ứng phó dịch COVID-19 của chính phủ cao nhất thế giới.
Đây là kết quả của cuộc khảo sát hơn 32.000 người ở 45 quốc gia và vùng lãnh thổ do tổ chức Dalia Research có trụ sở tại Đức tiến hành.
Khảo sát đề nghị người dân đánh giá về cách phản ứng của chính phủ với dịch COVID-19.
Và đây cũng là cuộc khảo sát quy mô lớn nhất toàn cầu về dịch COVID-19 cho đến nay.
Theo như cuộc khảo sát thì 62% người dân Việt Nam tin tưởng chính phủ đang hành động đúng mức để ứng phó với dịch bệnh.
Xếp trên Argentina 61%, Áo 58%, Singapore 57%, Trung Quốc 56%.
Trong số đó, 64% người dân Pháp và 66% người dân Tây Ban Nha cho rằng chính phủ hai nước này chưa làm gì nhiều để chống dịch.
Kết quả này cho thấy sự đồng lòng của người dân dù ở trong hay ngoài nước trước những biện pháp chống dịch của Việt Nam.
Thì Việt Nam có số ca mắc thấp trong khu vực và tôi nghĩ kết quả đó là nỗ lực rất lớn của nước ta. Chúng tôi hoàn toàn tín nhiệm vào những quyết sách mà chính phủ và nhà nước của chúng ta đưa ra. Vì nhiều lý do tôi không về được Việt Nam trong đợt dịch này. Tôi cũng luôn cập nhật tin tức báo đài và tôi thấy công tác phòng chống dịch của Việt Nam rất tốt và hiệu quả.
Tôi chúc cho Việt Nam sớm đẩy lùi được dịch bệnh.
Và không ngẫu nhiên mà người dân Việt Nam lại tín nhiệm vào chính phủ trong công tác chống dịch như vậy.
Nhìn lại khoảng thời gian từ trước Tết, khi dịch COVID-19 bắt đầu ghi nhận gia tăng ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Chính phủ Việt Nam đã lập tức kích hoạt những biện pháp phòng chống dịch nhanh nhất, chặt chẽ nhất.
Và cho đến nay.
Ngày càng có những quy định, những giải pháp được đưa ra để kiểm soát, dù chúng ta đang trong giai đoạn 3 của đại dịch này.
Được sự chỉ đạo rất quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Chúng ta đã làm chủ được các cái đường hàng không và tổ chức các cái cách ly.
Và chúng ta tổ chức tiến hành cách ly với cả cộng đồng sớm.
Chúng tôi cũng hy vọng là với những cái biện pháp rất là quyết liệt.
Thì là cái việc.
Mà các cái bệnh nhân dương tính với cả Covid-19 ra khỏi cộng đồng đi tiếp xúc và lây truyền cho cộng đồng sẽ giảm bớt.
Việt Nam đang là một trong các nước được đánh giá kiểm soát tốt nhất dịch bệnh.
Toàn hệ thống chính trị vẫn đang nỗ lực không ngừng để chống lại đại dịch toàn cầu.
Và điều này cần rất nhiều sự chung tay của người dân.
Trong trận chiến này, mỗi người dân chính là một chiến sĩ.
Vâng, thưa quý vị, trong mọi cuộc chiến ngoài chiến lược.
Thì còn cần có sự đoàn kết đồng lòng của cả dân tộc.
Hơn lúc nào hết, người dân cần tuân thủ những quy định của chính phủ.
Hợp tác với nhà nước để cùng đẩy lùi dịch bệnh này.
Có như vậy thì mọi nỗ lực của chúng ta mới có hiệu quả.
Và chúng ta sẽ tiếp tục chiến thắng giống như đã từng chiến thắng mọi cuộc chiến.